Đây là sự hy sinh mất mát to lớn không chỉ của gia đình, của người thân, mà đó là sự mất mát cán bộ, là con em của nhân dân.
Vâng, trên mạng xã hội trong những ngày vừa qua thì đã không ngừng chia sẻ những câu chuyện giản dị đời thường mà đầy xúc động của những con người anh hùng trong đoàn công tác.
Dù các anh đã hy sinh nhưng trong trái tim của mỗi người dân Việt Nam, các anh sẽ vẫn sống mãi. Vĩnh biệt các anh, những người chiến sĩ anh hùng. Có người lính, mùa thu ấy ra đi.
Những câu thơ tưởng nhớ, vĩnh biệt được đông đảo cộng đồng mạng chia sẻ. Nghẹn ngào, xúc động, đó là cảm xúc của nhiều cư dân mạng trong những ngày vừa qua. Ngày hôm nay, xin được nghiêng mình trước những người đã mãi mãi nằm xuống ở Rào Trăng.
Dù chưa được trải qua môi trường quân ngũ nhưng luôn dành tình cảm và sự kính trọng đối với các chú bộ đội.
Sự đóng góp, hy sinh của các anh đúng với tuyên thệ do dân và vì dân, dù thời chiến cũng như thời bình.
Thật sự đọc xong không thể nào ngủ được.
Tự hào là người dân Việt Nam, thương các anh, thương miền Trung vô cùng.
Các bác, các anh cũng là cha, là con, là trụ cột trong gia đình.
Vậy mà giờ đây vì nhiệm vụ, vì nước, vì dân mà nằm xuống với đất mẹ.
Không mất mát gì đau thương hơn, sự hy sinh của các bác, các anh là thiêng liêng nhất.
Cư dân mạng đã thay đổi hình.
Nền hình đại diện bằng những hình ảnh với biểu tượng người bộ đội trong vùng lũ để tưởng nhớ, tiếc thương các cán bộ và chiến sĩ tử nạn.
Mạng xã hội xuất hiện nhiều dòng trạng thái buồn, chia sẻ bình luận thương xót, thể hiện qua những bài thơ, bài hát, hình ảnh, tranh vẽ về sự hy sinh của 13 cán bộ chiến sĩ.
Trái tim nóng đã nằm trong đất lạnh, gió thét gào, mưa xóa vết chân anh.
Đồng bào khóc, nghẹn ngào trong thương xót.
Ngủ đi anh, bình yên nơi vĩnh hằng.
Không chỉ qua những lời thơ hay hình ảnh mà hiện trên các diễn đàn mạng xã hội vẫn còn hàng ngàn lời vĩnh biệt bày tỏ niềm tiếc thương với 13 cán bộ chiến sĩ hy sinh ở Rào Trăng.
Những câu chuyện cảm động liên quan đến các cán bộ chiến sĩ cũng liên tục được chia sẻ với những tình cảm chân quý nhất.
Những thước phim ngắn ngủi, hình ảnh cuối cùng của đoàn công tác.
Vừa được khôi phục và công bố.
Đó là hình ảnh các cán bộ chiến sĩ đang quây quần quanh bếp lửa, trao đổi, sưởi ấm, hơ khô áo.
Đó là câu nói cuối cùng của Thiếu tướng Nguyễn Văn Man.
Việc thì gấp, vì nhiệm vụ, vì nhân dân, chúng ta phải làm.
Khó khăn, vất vả là vậy.
Thế nhưng hai chữ nhân dân đã trở thành động lực mạnh mẽ để các chiến sĩ cán bộ thực hiện nhiệm vụ của mình.
các chữ nhân dân đã trở thành động lực mạnh mẽ để các chiến sĩ cán bộ thực hiện nhiệm vụ của mình

Trong thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn đợt mưa lũ và bão vừa qua tại thủy điện Rào Trăng Ba, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng có quyết định truy thăng quân hàm từ đại tá lên thiếu tướng.
Đối với Đại tá Nguyễn Hữu Hùng, Phó Cục trưởng Cục Cứu hộ Cứu nạn, Bộ Tổng tham mưu, hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ quyết định truy tặng bằng Tổ quốc ghi công cho 13 liệt sĩ ở Rào Trăng Ba. Đây là những ghi nhận.
Các chiến sĩ cán bộ. Chiến tranh đã trôi qua 45 năm, đau đớn thay giữa thời bình, máu xương vẫn đổ, vẫn có những mất mát, hy sinh.
Vẫn có những gia đình cha mẹ mất con, vợ mất chồng, con mất cha.
Thế mới biết thiên tai, lũ lụt cũng hiểm nguy không kém bom đạn chiến trường.
Từ vị tướng, đồng chí chủ tịch huyện đến chiến sĩ trên mặt trận thông tin.
Trong trái tim các anh là Tổ quốc, trên vai các anh là đồng bào.
Có những phút làm nên lịch sử, có cái chết hóa thành bất tử.
Những vần thơ của nhà thơ Tố Hữu cách đây hơn 50 năm dường như đã nói thay lòng của đông đảo người dân cả nước.
Các anh ngã xuống để người dân được bình yên trong lũ dữ, thắp lên ngọn lửa hồng giữa trắng trời mưa rơi.